Liên quan đến vụ việc nữ tài xế lái xe say rượu gây tai nạn giao thông khiến 3 người thiệt mạng và 4 người bị thương ở Lâm Đồng.
Ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đỗ Thục Hân, 23 tuổi.
Ngụ huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó tối ngày 1 tháng 1, Đỗ Thục Hân sau khi đã sử dụng rượu bia và lái xe taxi chở bạn.
Tới quốc lộ 20 đoạn qua thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng thì va chạm với một xe máy khiến 3 người tử vong và 4 người bị thương nặng.
Nhận được tin báo, cơ quan công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Kiểm tra nồng độ cồn của Đỗ Thục Hân sau khi xảy ra tai nạn là 1.108 mg trên một lít khí thở. Taxi chạy với tốc độ 107 km một giờ.